Công an huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước đang lấy lời khai hai đối tượng người nước ngoài.
Để điều tra làm rõ về hành vi trốn chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Rạng sáng ngày 18 tháng 10, tại chốt kiểm soát COVID-19 trên quốc lộ 13, huyện Hớn Quản.
Lực lượng trực chốt phát hiện hai đối tượng người nước ngoài khoảng hơn 30 tuổi.
Đang đi bộ hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi vào huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Khi đi qua chốt, hai đối tượng này cố tình không dừng lại khai báo theo quy định.
Nhận thấy biểu hiện nghi vấn, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ.
Qua kiểm tra chỉ có một đối tượng có giấy tờ tùy thân ghi chữ nước ngoài.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục lấy lời khai, điều tra làm rõ.
Đồng thời hoàn thành các thủ tục bàn giao cho trung tâm y tế đưa đi cách ly tập trung theo quy định.